Để giải quyết mâu thuẫn, một đối tượng đã dùng dao đâm người khác thương tích nặng.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đó là Nguyễn Duy Trung, chú tại thị xã Buôn Hồ.
Theo điều tra, em trai của Trung có mang một điện thoại di động cầm cố cho anh Cao Dũng Trí.
Nhưng quên không tháo sim nên Trung tìm Trí đòi lại sim điện thoại.
Tuy nhiên Trí không đồng ý nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trung bị Trí đánh nhiều cái vào người và đầu nên đã rút dao mang sẵn trong người đâm Trí gây thương tích nặng.